Để kiểm soát chặt hơn việc đi lại của người dân nhằm đảm bảo hiệu quả giãn cách xã hội.
Trong những ngày tới, Công an tp Hồ Chí Minh sẽ cập nhật danh sách người được phép ra đường.
Lên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây là thông tin được Công an tp Hồ Chí Minh chia sẻ trong cuộc họp báo diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Theo phản ánh của nhiều người dân, hiện đang xảy ra tình trạng.
Trong một số khu dân cư, người dân không chấp hành giãn cách nghiêm như những ngày đầu.
Lưu lượng di chuyển trong khu dân cư tăng lên do tăng cường lượng cung ứng hàng hóa.
Lương thực thực phẩm và có lực lượng đi chợ thay.
Công an tp Hcm sẽ siết chặt kiểm tra kiểm soát để bảo đảm an toàn giãn cách.
Công an thành phố cũng đã điều động hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ.
Từ các đơn vị nghiệp vụ của công an phố xuống các quận huyện để đảm nhiệm.
Nhiệm vụ ở các cái chốt trạm kiểm soát và đưa cái lực lượng mà đang chốt chạm.
Ở các quận huyện, ở các phường xã thì sẽ đưa về khu dân cư để kiểm soát trong khu dân cư.
Ngoài ra, để bảo đảm việc ra đường đúng đối tượng.
Công an tp Hcm đang cập nhật danh sách người được cấp giấy đi đường.
Của các sở ban ngành, quận huyện để cập nhật vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thông qua công nghệ thông tin, lực lượng công an sẽ kiểm soát người đi đường.
Đối chiếu giữa lượng người ra đường với F trong cộng đồng để rà soát mối liên hệ với F.
Từ đó nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch trên địa bàn.